Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Tây Ninh cho biết đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với nhóm đối tượng do Võ Trí Thanh, trú tại thành phố Hồ Chí Minh cầm đầu để điều tra mở rộng đường dây mua bán.
Vận chuyển trái phép ma túy quy mô lớn từ Campuchia về thành phố Hồ Chí Minh tiêu thụ.
Trước đó vào ngày 3 tháng 1, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Tây Ninh.
Chủ trì phối hợp với các lực lượng lần lượt bắt giữ 8 đối tượng do Võ Trí Thanh cầm đầu.
Tại cơ quan công an, Thanh khai được một đối tượng ở Campuchia thuê vận chuyển về thành phố Hồ Chí Minh.
Với số tiền công là 50 triệu đồng. Sau khi nhận ma túy từ đối tượng ở Campuchia, Thanh thuê.
Các đối tượng đàn em vận chuyển ma túy về thành phố Hồ Chí Minh. Ngoài ra, Thanh còn khai nhận trước đó đã thực.
Hiện chót lọt 4 vụ khác, tiền công mỗi lượt lên đến 50 triệu đồng trên một lần vận chuyển.
và một lần vận chuyển là ít nhất mười kg ma túy nhiều nhất là ba mươi kg ma túy

Tại tiểu khu số 2 thị trấn Nà Phặc, huyện Ngân Sơn, công an tỉnh Bắc Kạn đã bắt quả tang.
Đối với đối tượng là Hứa Hồng Hải, chú tại thị trấn Nà Phặc, huyện Ngân Sơn, tỉnh Bắc Kạn.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tang vật thu giữ là một gói heroin có khối lượng là 112,42 gram, khám xét nơi ở.
Lực lượng công an đã phát hiện thu giữ một lọ nhựa đựng 18 gói nhỏ heroin có khối lượng.
Là 6,62 gram. Đối tượng đã có một tiền án về tội tàng trữ trái phép chất ma túy và ra tù.
Từ tháng 3 năm 2021 đến nay lại tiếp tục phạm tội. Hiện vụ việc đang được cơ quan công an.
Tiếp tục điều tra làm rõ.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Hồ Chí Minh cho biết đã triệt phá thành công đường dây tổ chức đánh bạc.
Tính tới khi bị bắt thì số tiền giao dịch lên tới hơn 300 tỷ đồng.
Đường dây tổ chức đánh bạc do Nguyễn Hoàng Hiếu.
Sinh năm 1992, trú tại thành phố Thủ Đức cầm đầu. Qua khám xét, công an thu giữ nhiều máy móc.
Trang thiết bị phục vụ cho việc tổ chức đánh bạc và đánh bạc. Bước đầu Hiếu và đồng bọn thừa nhận.
Hành vi vi phạm, nhóm này khai đã tổ chức đánh bạc một thời gian dài, lượng tiền giao dịch khoảng.
10 tỷ đồng một tháng. Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố đã tạm giữ 10 đối tượng.
Và tiếp tục điều tra mở rộng.
Tại các sân bay như là Tân Sơn.

Thấp nhất tình trạng ùn ứ khách trong và ngoài nhà ga. Dạ vâng.
Nhiều kịch bản đã được đưa ra cho giao thông xung quanh sân bay cũng như được đưa ra để các đơn vị phối hợp.
về cây khai giá nhiều kịch bản đã được đưa ra cho giao thông xung quanh sân bay cũng như được đưa ra
Không để xảy ra tình trạng tăng giá vé trái quy định trong dịp Tết.
Tiến sĩ Bùi Doãn Nề, Phó Chủ tịch, Tổng thư ký Hiệp hội Doanh nghiệp Hàng không Việt Nam sẽ thông tin.
Cụ thể hơn về nội dung này trong vấn đề và chính sách ngày hôm nay.
Hiện nay, cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất đã bước vào cao điểm phục vụ Tết Nguyên đán.
Với trung bình 820 chuyến bay đi và đến mỗi ngày và 130 khách một ngày.
Trước cao điểm Tết, cảng đã thống nhất với các đơn vị vận tải yêu cầu tăng số lượt vận chuyển xe lên hơn 20% so với ngày thường.
Tổng cộng khoảng 13 đến 14 lượt một ngày.
Đồng thời, việc Ủy ban nhân dân tp Hcm chấp thuận cho phép bố trí bãi đậu xe tạm trong tháng cao điểm Tết.
Cũng giảm áp lực xe ra vào cảng.
Trong điều hành bay, cảng tăng thêm lượt cất hạ cánh lên tối đa 44 lượt một giờ.
Tăng cường bay đêm để tránh ủn tắc.
Đặc biệt, cảng đã áp dụng công nghệ thông tin, rút gọn thời gian, quy trình các công đoạn.
Các đơn vị đăng kiểm bố trí đầy đủ nhân lực để làm thêm giờ tăng ca.
Kể cả các ngày nghỉ dịp nghỉ Tết để phục vụ nhu cầu kiểm định xe cơ giới của người dân và doanh nghiệp.
Đây là một trong những nội dung trong cụm chính sách sáng nay.
Thời gian gần đây, trên địa bàn cả nước xảy ra một số vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Và đặc biệt nghiêm trọng liên quan đến xe khách kinh doanh vận tải.
Do đó, Ủy ban An toàn giao thông quốc gia có công điện yêu cầu các địa phương tăng cường.
Đảm bảo an toàn giao thông đối với hoạt động vận tải hành khách.
Chú trọng tăng cường công tác tuần tra kiểm soát, phát hiện, xử lý nghiêm hành vi vi phạm pháp luật.
Trật tự an toàn giao thông của lái xe, chủ xe kinh doanh vận tải hành khách.
Kiểm tra việc thực hiện quy định về an toàn kỹ thuật phương tiện và thời gian lái xe.
Xử lý nghiêm hành vi vi phạm của lái xe và chủ xe.
Hiện nay, công tác kiểm định xe cơ giới trên cả nước đang gặp nhiều khó khăn.
Lượng xe đến các trung tâm đăng kiểm rất đông, gây ra việc ùn tắc.
Làm ảnh hưởng đến hoạt động đời sống xã hội.
Đặc biệt là tại Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh và một số tỉnh thành phố khác.
Vì vậy, Cục Đăng kiểm Việt Nam yêu cầu các đơn vị đăng kiểm cần bố trí đầy đủ nhân lực.
Để làm thêm giờ, tăng ca, kể cả các ngày nghỉ, dịp nghỉ Tết, phục vụ nhu cầu của người dân doanh nghiệp.
Cục Pháp chế và Cải cách Hành chính Tư pháp Bộ Công an đang phối hợp với công an các đơn vị có liên quan của Bộ Công an.
Tiến hành nghiên cứu đề xuất sửa đổi, bổ sung quy định của Luật Công an Nhân dân.
Liên quan đến hạn tuổi phục vụ trong công an nhân dân.
Để từng bước phù hợp với tuổi nghỉ hưu của người lao động quy định trong Bộ luật Lao động năm 2019.
Cơ quan này đề xuất tăng hạn tuổi phục vụ của hạ sĩ quan, sĩ quan, công nhân công an.
Thêm 2 tuổi. Riêng nữ sĩ quan có cấp bậc hàm đại tá tăng 5 tuổi, nữ sĩ quan có cấp bậc hàm thượng tá tăng 3 tuổi.
Công nhân công an nam tăng 2 tuổi, nữ tăng 5 tuổi.
Thông tin từ Tổng cục Hải quan, qua nghiệp vụ trinh sát, tuần tra, kiểm soát, thu thập phân tích thông tin và soi chiếu.
Đội kiểm soát phòng chống ma túy Cục Hải quan Hà Nội đã phát hiện lô hàng gồm 8 kiện hàng.
Tổng trọng lượng là 154 kg, gửi từ Hà Lan về Nội Bài qua đường hàng không, nghi vấn có chứa ma túy.
Qua công tác nắm tình hình, các lực lượng chức năng và lực lượng công an đã phát hiện bắt giữ một đối tượng.
Với hành vi muôn bán vận chuyển trái phép chất ma túy, thu giữ gần 6.800 gram kentamin và gần 52 kg ma túy tổng hợp MDMA.
Số ma túy được đối tượng đựng trong túi ni lông, cất giấu tinh vi trong các túi kẹo sô cô la đóng trong thùng cắt tông.
Hòng qua mặt lực lượng chức năng.
Cục Hải quan Hà Nội cho biết đã bàn giao người tăng vật vi phạm cho Công an tỉnh Bắc Ninh thụ lý.
Mười sáu đối tượng trong đường dây ghi số đề với tổng số tiền giao dịch đánh bạc trên 300 tỷ đồng.
Vừa bị công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk khởi tố về hai hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Cầm đầu đường dây số đề này là Nguyễn Thị Thùy Dung.
Trước đó vào chiều ngày 22 tháng 12 năm 2022, lực lượng công an đã bắt quả tang tại 11 điểm đang ghi số đề.
Khám xét tại các địa điểm, lực lượng công an thu giữ 20 điện thoại di động các loại cùng với nhiều tăng vật tài liệu có liên quan.
Ngay sau đó, 14 người liên quan đã được đưa về trụ sở công an để đấu tranh làm rõ.
Bước đầu xác định đường dây số đề này hoạt động từ đầu năm 2021 cho đến nay.
Mỗi ngày các đối tượng nhận ghi số đề cho các con bạc khoảng hơn 400 triệu đồng.
Tổng số tiền đường dây giao dịch từ đầu năm 2021 cho đến nay là trên 300 tỷ đồng.
Thực hiện 5 vụ trộm cắp tài sản, nhóm đối tượng gồm Lê Công Duy, Đặng Hữu Nghĩa và.

Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định bắt giữ khẩn cấp về hành vi trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận để có tiền tiêu xài và sử dụng ma túy.
Cho nên đã rủ nhau thực hiện hành vi trộm cắp tài sản.
Với thủ đoạn lợi dụng đêm khuya và sơ hở của chủ các cửa hàng tạp hóa, các nhà hàng, quán nhậu không có người trông coi.
Hoặc khóa cửa không cẩn thận để đột nhập trộm cắp.
Tính đến thời điểm bị bắt giữ, các đối tượng đã gây ra 5 vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn thành phố Quy Nhơn.
Và hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra để xử lý theo quy định.
Buôn bán trái phép hơn 180 kg pháo nổ, đối tượng Nguyễn Văn Anh vừa bị công an huyện Vĩnh Cửu, tỉnh Đồng Nai khởi tố bắt tạm giam.
Trước đó vào chiều ngày 12 tháng 1, Công an huyện Vĩnh Cửu, tỉnh Đồng Nai đã bắt giữ.
Đã bắt quả tang Nguyễn Mạnh Tiến đang tàng trữ hai hộp pháo nổ có trọng lượng hơn 3 kg.
Qua đấu tranh, Tiến khai vừa mua những hộp pháo trên tại nhà của Văn Anh để sử dụng.
Tiến hành khám xét khẩn cấp nhà ở đối với đối tượng Nguyễn Văn Anh, lực lượng công an thu giữ tổng trọng lượng gần 187 kg pháo nổ.